đồng thời là cũng theo dung của thế giới là hỗ trợ những đối tượng mà nghèo thậm chí cận nghèo và nhất là dưới nghèo để giúp họ vượt qua giai đoạn khi chúng ta lại cấm và đóng măng tất cả các dịch vụ xã hội tất cả các nguồn thu nhập của những người dân mà không có tích lĩ không có những cái tiền lương hoặc là bảo hiểm xã hội thất nghiệp v v thì điều đó là rất cần thiết
Việc giảm giá điện thì sẽ tác động trực tiếp lên doanh thu của EVN ạ. Điều này có thể cho thấy rõ ràng là sự chung tay của EVN cũng như là các doanh nghiệp trong cái việc là cùng chính phủ chung tay đẩy lùi phòng chống dịch bệnh Covid-19 được không ạ, thưa tiến sĩ?
Chắc chắn rồi, đó là một trong những cái động thái cần thiết mà EVN đã làm, chúng tôi rất hoan nghênh. Nhưng mà chúng ta phải lưu ý EVN sẽ không mất nhiều tiền. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta đã thấy rằng là dầu mỏ là cái lĩnh vực mà nó đang chiếm khoảng 1/3 cái tổng sản lượng điện của Việt Nam.
Đang rất thấp, có thể nói là thấp nhất trong vòng mấy chục năm qua. Và cái việc giảm giá đó là tương xứng với cái sự mà gọi là giảm sút giá điện kia.
Hơn nữa chúng ta phải lưu ý là ngành điện cũng không sợ bị gọi là cái lượng tiêu thụ nó quá lớn, vì chắc chắn là một số các hoạt động dịch vụ đã dừng thì như vậy nó cũng giảm bớt tiêu thụ điện.
Và do đó là cái tổng cung nó không cần quá sức, nó không phạm tới những cái khoản mà phải phát điện đắt đỏ mà ngành điện phải làm.
cho nên nói rằng đây nó có sự
Nó có sự cân bằng lợi ích. Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây phát biểu kết luận phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2020 vào chiều ngày 1 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ cũng đã hoan nghênh việc Bộ Công Thương, EVN giảm giá điện 10% với tổng số tiền khoảng 11.000 tỷ đồng.
Tổng giá trị của gói hỗ trợ giá dịch vụ viễn thông vào khoảng 15.000 tỷ đồng và đề nghị tiếp tục giảm giá các mặt hàng thiết yếu khác, không được tăng giá trong thời điểm này.
Rõ ràng là chính phủ và các bộ ban ngành đều đang hết sức nỗ lực và quyết liệt trong việc hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trước những ảnh hưởng của dịch Covid-19. Và mong mỏi lớn nhất của người dân cũng như doanh nghiệp lúc này đó chính là những chính sách biện pháp hỗ trợ này sẽ sớm được thực hiện.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý khác.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang phối hợp với đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan An Giang.
Phát hiện và bắt giữ một xuồng gỗ chứa đầy thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại bờ kênh Vĩnh Tế thuộc tổ 9, ấp Trung Bắc Hưng, xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện dưới các khoang xuồng có chứa 15.000 bao thuốc lá nhập lậu các nhãn hiệu Z Hero.
Tại thời điểm kiểm tra thu giữ, không có ai nhận là chủ sở hữu của số thuốc lá nhập lậu trên.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ tang vật để tiếp tục điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, giữa thời điểm bùng phát dịch COVID-19, một số đối tượng đã nhanh chóng nắm bắt xu hướng chuyển sang kinh doanh các mặt hàng cấm qua mạng xã hội.
Trong đó, thuốc lá nhập lậu cũng là mặt hàng siêu lợi nhuận được các đối tượng nhắm đến.
Đây là nhóm đối tượng gồm Nguyễn Xuân Anh sinh năm 1997, trú tại Hoàng Quỳ, Hoàng Hóa, Thanh Hóa.
Nguyễn Trung Diệu sinh năm 1992, Phan Đức Thân.
Sinh năm 1992 và Lê Anh Tuấn, sinh năm 1992.
Trong đó Nguyễn Trung Diệu là đối tượng cung cấp chính trong đường dây này.
Nhóm đối tượng này vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì bắt giữ khi đang giao dịch 150 cây thuốc lá nhập lậu.
Em giao dịch với Xuân Anh là qua mạng xã hội Facebook ạ.
Thủ đoạn của các đối tượng là chỉ giao dịch qua mạng.
Khi có người mua hàng, các đối tượng sẽ đóng gói một cách kín đáo dưới vỏ bọc của một nhãn hiệu khác.

Đậy sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Thanh Trì đã tóm gọn cả ổ nhóm.
Cái hoạt động của cái tội phạm buôn bán thuốc lá lậu này nó rất tinh vi.
Chúng thường thông qua các mạng xã hội như là Facebook, Zalo.
Vì thế mà cái việc mà đấu tranh phát hiện cũng gặp rất nhiều cái khó khăn.
Chúng tôi phải triển khai nhiều các cái biện pháp một lúc.
Có thể là qua các cái biện pháp.
Thậm chí chúng tôi phải sử dụng cả những cái biện pháp về công nghệ thì chúng tôi mới phát hiện được.
Bên cạnh việc tập trung phòng chống đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Hàng ngày lực lượng công an vẫn đang nỗ lực hết mình trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Gian lận thương mại, để hàng giả, hàng kém chất lượng không có cơ hội xâm nhập, gây ảnh hưởng đến đời sống, sức khỏe của nhân dân.
Phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.